Thưa quý vị, một vụ buôn lậu xăng dầu đặc biệt lớn không có hóa đơn chứng từ vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Thu giữ 1 triệu lít xăng với tổng số tiền gần 30 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ tàu Xuân Sơn 5 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn.
Neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, có hành vi vận chuyển 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng.
Qua kiểm tra, tất cả số xăng trên đều không có hóa đơn chứng tử liên quan theo quy định của pháp luật.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối, sử dụng các tàu nhỏ ra ngoài biển mua xăng từ các tàu khác.
Rồi vận chuyển về cảng bơm lên cho tàu Xuân Sơn 5, sau đó bán lại nhằm kiếm lời. Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối sử dụng các tàu nhỏ ra ngoài biển muộn
Điện thoại di động nhãn hiệu iPhone các đời iPhone XS Max và iPhone 12 Pro Max.
Tổng giá trị lô hàng khoảng 350 triệu đồng.
Toàn bộ số điện thoại này là hàng ngoại nhập nhưng chủ cửa hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ tại thời điểm kiểm tra.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ lô hàng trên để tiếp tục điều tra xác minh.
Làm rõ hành vi nhập lậu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thanh tra Ủy ban Chứng khoán.
Nhà nước vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đối với công ty cổ phần Dạng Đông Holding.
Cụ thể, công ty này không công bố thông tin trên hệ thống của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và hệ thống của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm về quyết định Hội đồng Quản trị số 1 ngày 23 tháng 3 năm 2020 theo quy định.
Ngoài ra, giải trình của công ty tại văn bản số 130 ngày 6 tháng 7 năm 2021 có nội dung sai lệch với thuyết minh báo cáo tài chính kiểm toán.
Năm 2020 của công ty. Tổng số tiền Rạng Đông Holding bị xử phạt là 170 triệu đồng.
Chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội yêu cầu tạm dừng việc tiếp nhận, giải quyết thủ tục liên quan đến việc tách thửa.
Đối với thửa đất nông nghiệp. Thông tin này dự báo sẽ có tác động không nhỏ tới các nhà đầu tư theo hình thức này.
Theo đó, các trường hợp tách thửa bị dừng là thửa đất gồm đất, đất ở và đất nông nghiệp.
Thửa đất phi nông nghiệp không có đất ở, chỉ tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến việc chia tách thửa đất.
Hợp thửa đất đối với thửa đất ở đảm bảo điều kiện tách thửa đất, hợp thửa đất theo quy định của pháp luật hiện hành.
Thực tế thời gian qua, nhiều nhà đầu tư đã mua gom các loại đất hỗn hợp tại vùng ven Hà Nội như Thạch Thất, Hòa Lạc.
Với mục đích phân lô nhỏ để bán kiếm lời. Kính thưa quý vị.
Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó thì từ khoảng tháng 3 năm 2021, bà Hằng liên tục có nhiều đợt livestream trực tiếp trên các kênh mạng xã hội.
Và trong những đợt đều có hành vi vi phạm trên.
Vậy thì các YouTuber, streamer sử dụng các video phát tán ra cộng đồng mạng liệu có vô can?
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Bà Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội Internet, tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp.
Thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Không chỉ vậy, bà Hằng còn nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Trong quá trình điều tra, bà Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật, nhiều lần tổ chức cho đông người đến nhà riêng của các cá nhân gây mất an ninh trật tự.
Với những hành vi vi phạm trên, còn có lượng lớn đối tượng ăn theo khi lợi dụng các video này để tiếp tục phát tán trên không gian mạng.
Một số các cái Facebooker hoặc là những YouTuber, những streamer là họ dùng cái việc mà share như thế này để họ thu lợi.
Và họ thực hiện cái việc này nó xuyên suốt trong suốt một thời gian dài, ví dụ gần một năm nay.
Và cái việc đó nó tạo cái sự lan tỏa mà ở ngoài cộng đồng theo cái hướng là tác dụng xấu.
Thế thì cái việc mà cái hành vi như thế rõ ràng là vi phạm pháp luật, nhưng tùy theo tính chất mức độ như thế thì trên cơ sở đó thì cơ quan thẩm quyền trong quá trình điều tra, khởi tố vụ án rồi mở rộng điều tra vân vân.
Thì họ sẽ xác định rằng là đối tượng nào, trường hợp nào thì xử phạt với mức là xử phạt hành chính.
Từ 10 đến 20 triệu theo cái nghị định 15 trên 2020 hoặc là.
Sẽ xử lý hình sự theo điều 288, ví dụ chẳng hạn là tội là đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin lên mạng máy tính viễn thông, vân vân.
Hoặc là phạt tiền từ 30 đến 200 triệu đồng, hoặc là cái khung hình phạt nó lên tới 7 năm tù.
Cũng theo luật sư Hà Hải, những tổ chức cá nhân bị ảnh hưởng bởi các clip phát tán trên mạng xã hội có thể khởi kiện tới cơ quan chức năng để được giải quyết.
Đồng thời, cơ quan chức năng cần phải xem xét, điều tra và xử lý các chủ nhân của những tài khoản.
Phát tán clip ăn theo bà Phương Hằng gây ảnh hưởng đến người khác.
Đặc biệt là các tài khoản có lượng theo dõi, chia sẻ và bình luận lớn và có hưởng lợi từ các clip mình đăng tải.
Đáng nói hơn là cần xử lý kịp thời những đối tượng có hành vi đe dọa người khác.
Cụ thể, trong sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận đơn cầu cứu của ca sĩ Vy Oanh về việc bị người lạ nhắn tin đe dọa.
Sau khi có đơn gửi cơ quan chức năng tố cáo bà Phương Hằng.
Thưa quý vị.
Mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ.
Xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Về tội đưa hối lộ theo quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với Hoàng Diệu Mơ, sinh năm 1980 tại Quảng Bình.
Nghề nghiệp: Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Du lịch và Dịch vụ Hàng không An Bình.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Hoàng Diệu Mơ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một thời gian tích cực điều tra truy bắt đối tượng trong vụ nổ súng vào cửa hàng đồ gỗ nội thất tại thôn Vân Lộ, xã Xuân Lô.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ hai đối tượng gây ra vụ nổ súng nói trên.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 16 tháng 3, một nhà dân tại thôn Vân Lộ, xã Xuân Hồng khi đang ngủ.
Thì đã nghe hai tiếng nổ lớn ở phía trước nhà.
Qua trích xuất hình ảnh camera an ninh của gia đình, phát hiện có hai đối tượng sử dụng vật nghi là súng bắn vào tấm kính gây hư hỏng.
Cho nên đã nhanh chóng trình báo với lực lượng công an.
Sau một thời gian giả soát xác minh, công an huyện Thọ Xuân đã phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ điều tra làm rõ và bắt giữ hai đối tượng đã gây ra vụ án trên.
Gồm Trịnh Khắc Long sinh năm 1988 và Tạ Quang Tùng sinh năm 2000 cùng chú tại thành phố Thanh Hóa.
Trong đó Trịnh Khắc Long chính là đối tượng đã sử dụng súng dạng súng ria bắn vào gia đình nạn nhân.
Hiện công an huyện Thọ Xuân đang tạm giữ hình sự hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào sáng ngày hôm nay, trên địa bàn phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa vừa xảy ra vụ việc.
Một đối tượng dùng súng khống chế một chủ cửa hàng vàng nhằm cướp tài sản.
Đối tượng nhanh chóng bị người dân khống chế và giao cho cơ quan công an.
Và chiếc súng mà đối tượng sử dụng nhanh chóng được xác định là súng nhựa.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ cùng ngày, một đối tượng sử dụng xe máy SH bịt kín mặt đi vào cửa hàng vàng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Được Loan có địa chỉ tại phố Môi, phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa.
Đối tượng đã dùng dao và vật dụng nghi giống súng khống chế bà Loan là chủ cửa hàng vàng.
Khi đối tượng đang lấy vàng trong tủ kính thì đã bất ngờ bị bà Loan đạp ngã xuống đất.
Đối tượng lao ra ngoài lấy xe để tẩu thoát, tuy nhiên đã bị chồng bà Loan và người dân xung quanh khống chế bắt giữ.
Ngay sau đó, công an phường Quảng Tâm đã có mặt áp giải đối tượng về trụ sở.
Tại đây, vật dụng nghi giống súng được xác định là súng nhựa và hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến sới bạc khủng tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang do Nguyễn Ngọc Thuận còn gọi là Út Gà cầm đầu.
Sau nhiều ngày xét xử.
Sơ thẩm vào sáng ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Thuận 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc và 2 năm tù về tội đánh bạc.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Thuận là 7 năm tù.
Riêng đối với 42 bị cáo còn lại với mức án từ 1 năm tù treo đến 3 năm tù giam về các tội tổ chức đánh bạc, gá bạc và đánh bạc.
Đồng thời buộc các bị cáo giao nộp lại số tiền thu lợi bất chính trên 417 triệu đồng sung ngân sách nhà nước.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 2 tháng 8 năm 2020, Công an tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra phát hiện bắt quả tang Nguyễn Ngọc Thuận cùng các đồng phạm.
Đang tổ chức cho hàng trăm người tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu.
Tại khu đất trống tại ấp Hà Bao 1, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Tăng vật thu giữ gần 630 triệu đồng trên người các đối tượng trên chiếu bạc và xung quanh khu vực sòng bạc.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cùng ngày, Công an tỉnh An Giang đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Thuận tại ấp Hà Bao 1, xã Đa Phước.
Thu giữ hơn 300 triệu đồng, hai xe ô tô cùng các công cụ dùng để đánh bạc.
Quá trình điều tra xác định, Thuận cùng với các đồng phạm đã tổ chức hai chiếu bạc cho nhiều người tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu được thua bằng tiền nhằm thu tiền sâu của các trận đá gà.
Và thu tiền sâu 50% tiền bão của mỗi ván tài xỉu.
Ngoài ra, Thuận còn hùn vốn tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà một trận với tổng số tiền đá là 100 triệu đồng.